Yên Bái là một tỉnh miền núi, điều kiện kinh tế xã hội còn nhiều khó khăn, gây ảnh hưởng không nhỏ đến công tác bảo vệ, chăm sóc sức khỏe cho nhân dân.
Đặc biệt từ năm 2018, thực hiện tự chủ tài chính, một số đơn vị trong ngành y tế gặp nhiều khó khăn do không còn được ngân sách nuôi dưỡng, phải tự tìm nguồn để bảo đảm hoạt động của bộ máy.
Thực hiện theo chỉ đạo của Bộ Y tế và Sở Y tế Yên Bái, Yên Bái có 6 trên 9 đơn vị thí điểm thực hiện tự chủ 100% kinh tế.
Tuy nhiên, nhiều đơn vị đã phát sinh những bất cập.
Trung tâm Y tế huyện Trấn Yên đang gặp khó khăn trong việc tự chủ.
Do Trấn Yên là một huyện khó khăn, địa hình bị chia cắt mạnh bởi nhiều sông suối, nhiều xã giáp với thành phố Yên Bái.
Huyện có 22 xã thì trung tâm y tế chỉ đón điều trị khám chữa bệnh cho nhân dân 8 xã vùng thượng huyện.
Các xã còn lại gần thành phố, người dân được phép chuyển tuyến cùng hạng với trung tâm theo quy định.
Do đó, trung tâm hiện mới tự chủ được hơn 80% kinh phí.
Giá viện phí là cũng chưa được tính đầy đủ tất cả các yếu tố cấu thành nên cái giá viện phí.
Chính vì vậy cho nên là nếu là giao tự chủ 100% thì cũng chắc chắn là cũng Bộ Y tế rồi là các cơ quan chức năng của trung ương.
Cũng sẽ phải tính toán để làm sao đấy để đưa tất cả các cái cấu thành liên quan đến giá dịch vụ y tế vào.
Thì các cơ sở mới có thể đủ để có thể là chi phí đầu vào.
Còn đối với Trung tâm Y tế thành phố Yên Bái, đơn vị được giao tự chủ 100%.
Tuy nhiên, cũng gặp khó khăn, đó là đơn vị được giao khoán khám chữa bệnh bảo hiểm y tế nhưng không được chủ động trong công tác cán bộ.
Địa bàn thành phố Yên Bái thì có rất nhiều đơn vị trong và ngoài công lập tham gia công tác khám chữa bệnh.
Nhất là lĩnh vực khám chữa bệnh bảo hiểm y tế và cũng có sự cạnh tranh giữa các đơn vị.
Thế cho nên là công tác khó khăn của chúng tôi là đây công tác thu hút người bệnh đến khám và điều trị.
Trung tâm y tế. Cái thứ hai là khó khăn vì chúng tôi không được tự chủ về công tác tổ chức.
Cho nên chúng tôi không có tạo được nguồn nhân lực cho cán bộ, cho đơn vị của mình, nhất là nguồn nhân lực có chất lượng cao.
Theo Sở Y tế Yên Bái, thời gian qua, việc giao biên chế cho các trung tâm y tế chỉ đạt mức tối thiểu so với quy định của Bộ Y tế.
Các đơn vị được giao tự chủ tài chính nhưng không được giao tự chủ nguồn nhân lực nên việc bố trí lao động gặp nhiều khó khăn.
Chế độ, chính sách khám chữa bệnh trong thanh toán với bảo hiểm.
Xã hội còn nhiều bất cập và thiếu đồng bộ, gây phát sinh nhiều vướng mắc trong việc thanh toán, quyết toán không kịp thời.
Các cơ sở khám chữa bệnh không có tiền trả lương cho cán bộ nhân viên, nợ tiền thuốc, hóa chất, vật tư tiêu hao.